Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình bình ổn thị trường năm 2023.
Tết Tân Sửu 2021 trên địa bàn, ứng phó khẩn cấp dịch COVID-19.
Ngoài 10 nhóm hàng hóa bình ổn thiết yếu hàng năm phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Năm nay lần đầu tiên mặt hàng khẩu trang và nước rửa tay sát khuẩn.
Được Thành phố Hồ Chí Minh đưa vào diện hàng bình ổn thị trường.
Trước dự báo về tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo đưa nhóm hàng khẩu trang các loại, nước rửa tay sát khuẩn vào doanh mục.
Các mặt hàng được bình ổn giá, cùng với 10 nhóm hàng hóa bình ổn thiết yếu hàng năm.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân từ nay đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2021.
Các doanh nghiệp sản xuất, phân phối khẩu trang trên địa bàn đã đẩy mạnh sản xuất.
Tăng cường cung ứng nhiều loại khẩu trang nhằm đáp ứng yêu cầu của người tiêu dùng.
Trong đó các hệ thống siêu thị trên địa bàn thành phố cung ứng đầy đủ các loại khẩu trang vải kháng khuẩn.
Cho người dân trên địa bàn với giá bình ổn thị trường.
Ngoài ra, tp hcm cũng vừa công bố danh sách 1.073 điểm bán khẩu trang vải kháng khuẩn.
Tại 24 quận huyện trên địa bàn để người dân biết tìm mua để thực hiện biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.